Tại nhà hát thành phố, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tổ chức lễ kỷ niệm 89 năm ngày truyền thống Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Trao kỷ niệm trương vì sự nghiệp đại đoàn kết dân tộc và trao giải thưởng.
Đại đoàn kết toàn dân tộc Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ nhất năm 2019.
Tại buổi lễ, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố đã trao kỷ niệm chương.
Vì sự nghiệp đại đoàn kết dân tộc năm 2019 cho 221 cá nhân có nhiều đóng góp.
Trong công tác mặt trận, cấp thành phố trao đại diện cho 23 cá nhân.
Năm nay cũng là năm đầu tiên Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố công bố.
Và tổ chức trao giải thưởng Đại đoàn kết toàn dân tộc tp hcm lần 1 năm hai nghìn hai mươi.
Cho 5 tập thể, 2 cá nhân có công trình, sáng kiến, cách làm hay, góp phần tăng cường.
Củng cố xây dựng và phát huy sức mạnh khối đại đoàn kết toàn dân tộc trên địa bàn thành phố.